Cảng hàng không quốc tế Cần Thơ có 3 hãng hàng không khai thác với 4 tuyến thường xuyên nội địa.
Từ Cần Thơ đi Hà Nội, Đà Nẵng, Phú Quốc, Côn Đảo và một số tuyến quốc tế.
Trong năm vừa qua, cảng hàng không đã phục vụ an toàn gần 7.200 lần hạ cất cánh.
Vận chuyển gần 1 triệu lượt hành khách, bảo đảm an ninh an toàn cho trên 100 lượt.
Các đồng chí lãnh đạo của Đảng, Nhà nước đi qua cảng.
Cần Thơ đã triển khai thực hiện nghiêm túc các quy định về bảo đảm an ninh.
An toàn hàng không dân dụng, công tác kiểm soát hành khách và kiểm tra hành lý.
Được thực hiện nghiêm ngặt, đúng quy định, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm vi phạm.
Ý thức trách nhiệm, năng lực chuyên môn, kinh nghiệm phục vụ của nhân viên hàng không.
Ngày càng nâng cao, phương tiện, trang thiết bị, cơ sở dữ liệu, hệ thống thông tin liên lạc.
Luôn trong tình trạng sẵn sàng, hoạt động hiệu quả.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các thành viên ban chỉ đạo tăng cường phối hợp.
Phân công nhiệm vụ cụ thể, sâu sát, nâng cao nghiệp vụ chuyên môn, tinh thần cảnh giác.
Nắm chặt tình hình, thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn hàng không trên địa bàn.